Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tham dự lễ khánh thành trang trại số 1 thuộc tổ hợp trang trại bò sữa công nghệ cao của Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk tại nông trường Thống Nhất, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Đây là tổ hợp trang trại đạt tiêu chuẩn thực hành nông nghiệp quốc tế Global Gap về quản lý trang trại và chất lượng sữa tươi thuần khiết.
Tổng diện tích canh tác là 2.500 ha. Trang trại số 1 có quy mô 4.000 con bò, diện tích 40 ha với tổng vốn đầu tư là 700 tỷ đồng.
Từ nay đến năm 2020, lần lượt 4 trang trại khác trong tổ hợp này cũng sẽ được hoàn thành, đưa quy mô của tổ hợp trang trại lên 20.000 con, cung cấp sản lượng ước tính khoảng 110 triệu lít sữa một năm.